Tại Đồng Tháp, những ngày qua lũ thượng nguồn đổ về kết hợp với triều cường dâng cao khiến cho nhiều tuyến đê sung yếu bị vỡ.
Riêng tại huyện Tháp 10, vụ vỡ đê vào tối ngày 12 tháng 9 đã làm 149 ha lúa đang vào mùa thu hoạch bị ngập úng, ước tính thiệt hại lên đến gần 4 tỷ đồng.
Cánh đồng này đang vào mùa thu hoạch, nhiều bà con đã thuê xong máy cắt, thỏa thuận xong giá lúa.
Nhưng giờ đây, sau một đêm, tất cả đã chìm trong biển nước, đầu tư công sức, tiền của cả mấy tháng trời, giờ thành tay trắng. Không.
Không trở tay được, tại vì cái mực nước lũ nó quá cao, cái sức ép của nước nó tới 2 thước lận. Mình cầm cây bao nhiêu là nó đều trôi hết, nó không gia cố nổi. Coi như khước người không thể nào chống lại nổi sao. Coi như là chỉ hốt lên, tại vì thấy đằng này nó dở đê là mấy người ở cách cái chỗ dở nó xa, là người ta lo tranh thủ người ta hốt lên được chút nào hay chút nấy. Rồi vớt vát xót của quá, vớt vát vậy thôi chứ biết là mình.
Cắt có nhiều đó, rồi đem về vậy là đập ra là người phải khô sẽ ăn. Còn nợ bọng thì giờ phải trả người ta rồi, giờ không có trả mình nghỉ.
Ngay khi bắt đầu vỡ đê, chính quyền địa phương đã huy động 4 máy cơ giới và trên 200 người túc trực gia cố.
Nhưng với đoạn vỡ trên 25 mét, nước chảy xiết nên đoạn đê không thể tiếp tục gia cố.
Nói về cái thiệt hại thì đối với trạm này là 148 hecta, hiện lúa còn khoảng 4-5 ngày nữa thu hoạch.
Ước tính thiệt hại là khoảng hơn 3 tỷ đồng. Hiện nay thì đối với địa phương thì không có kinh phí để hỗ trợ.
Hiện là địa phương đang đề nghị huyện và tỉnh có hỗ trợ để giúp cho dân khắc phục cái hậu quả.
Xã Thạnh Lợi có trên 3.000 hecta lúa thu đông chưa thu hoạch, nằm trong diện 10 trạm bơm.
Trong đó 8 trạm có nguy cơ vỡ đê rất cao.
Để bảo vệ những diện tích lúa còn lại, hiện nay Ủy ban nhân dân huyện cùng địa phương đang huy động toàn lực lượng.
Cùng nhiều phương tiện để tiếp tục gia cố các đoạn đê sung yếu, đồng thời túc trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng ứng cứu khi có sự cố.